Trong khi nông dân nhiều địa phương phải lao đao vì hạn mặn xâm nhập ảnh hưởng vụ lúa đông xuân.
Thì bà con Hậu Giang đang phấn khởi vì được mùa được giá.
Theo thống kê của ngành nông nghiệp tỉnh Hậu Giang, đến nay bà con đã thu hoạch được trên 51.000 hectare.
Ước năng suất khoảng 76,8 tạ một hectare.
Bên cạnh năng suất khả quan, giá lúa trên địa bàn tỉnh hiện khá cao, với giá cả và năng suất như hiện nay.
Sau khi trừ hết chi phí đầu tư, bà con có thể lãi khoảng 2 triệu đồng trên một công lúa.